Thưa quý vị, hòa chung với cả nước trong những ngày tháng 8 năm 1945.
Theo lời kêu gọi của Đảng, của Bác Hồ kính yêu, nhân dân Bà Rịa Vũng Tàu đã nhất tề đứng lên đấu tranh giành chính quyền.
Điểm đặc biệt nhất trong cuộc khởi nghĩa tại đây là cuộc đấu tranh giành chính quyền tại hệ thống nhà tù Côn Đảo.
Nơi đã giam cầm và đầy ải gần 20.000 người Việt Nam thuộc nhiều thế hệ trong suốt hơn 100 năm.
Không chỉ trong thời điểm của cuộc tổng khởi nghĩa cách mạng tháng 8.
Mà trong suốt chiều dài của lịch sử kháng chiến chống thực dân, đế quốc của dân tộc.
Hệ thống nhà tù Côn Đảo luôn tồn tại như một bản.
Anh hùng ca của các thế hệ chiến sĩ cách mạng.
Tuy phải chịu cảnh giam cầm tra tấn nhưng không bao giờ cúi đầu trước áp bức cường quyền.
Tuy ở trong cảnh địa ngục trần gian, nhưng cán bộ, chiến sĩ, đảng viên tại đây.
Vẫn không quên chuẩn bị về chính trị và tư tưởng để thống nhất hành động khi thời cơ đến.
Nhà tù Côn Đảo, một địa danh có lẽ người Việt nào cũng từng nghe qua.
Với những khu trại giam tập trung.
Khu nhà giam biệt lập Chuồng Bò, Chuồng Cọp.
Nhà tù này được Pháp xây dựng năm 1862 để giam giữ những tù phạm đặc biệt nguy hiểm.
Cho chế độ thực dân của chúng như tù phạm chính trị, tử tù.
Nơi đây sau đó lại được Mỹ sử dụng để giam cầm tù binh trong cuộc kháng chiến chống Mỹ của dân tộc ta.
Trong 113 năm hoạt động, nhà tù này luôn là nơi địch giam cầm, tra tấn và xử tử các chiến sĩ cách mạng của ta.
quyết trí tướng lên một lòng đó làsp
Như mà vô đây mà sống thì còn về thì còn.
Gặp lại mẹ hiền, gặp lại dân. Mẹ hiền hồi đó đảng là kêu mẹ hiền. Còn nếu như mà có hy sinh nằm ở tại đây là cũng hoàn thành nhiệm vụ.
Nhắc đến nhà tù Côn Đảo, không thể không nhắc đến anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Võ Thị Sáu. Chị là thiếu nữ đầu tiên bị hành hình ở Côn Đảo.
Cũng là nữ anh hùng đầu tiên bị thực dân Pháp hành hình ở tuổi vị thành niên.
Trong những giây phút cuối cùng ở pháp trường, đối diện với họng súng của quân thù.
Chị vẫn không ngừng hát và hô vang khẩu hiệu đà đảo bọn thực dân Pháp.
Việt Nam độc lập muôn năm, Hồ Chủ tịch muôn năm.
Với khí phách ấy, có thể nói rằng Võ Thị Sáu mãi mãi là biểu tượng của tinh thần người chiến sĩ cách mạng.
Quãng đi một thời gian á, thì tôi thấy đồng chí bí thư của trại 2 đó gọi tôi đến.
Giao cho tôi một bộ áo quần của chị Sáu bằng tơ.
Khi mà tôi bó lại để nhìn cái bộ áo quần chỉ có chừng này, thấy chị nhỏ nhắn quá, rất nhỏ.
Mà tôi nghĩ lúc đó chắc chị cũng nói mình gọi là chị là vì cái khí phách của chị thôi.
Cái tuổi thì bằng em.
Mà tôi thôi chứ có sao.
Rất cảm động, rất cảm động.
Nói thật với các anh chị, lúc đó tôi cầm mà tôi khóc.
Bởi vì một đồng chí như vậy mà hy sinh chưa tới tuổi thanh niên.
Thì thấy rằng cái tụi thực dân á, nó vô nhân đạo đến cái mức nào.
Trước những ngón đòn tra tấn, sát hại vô nhân đạo như vậy.
Nhưng những người tù Côn Đảo chưa bao giờ đầu hàng.
Luôn kiên nhẫn, chuẩn bị tốt nhất về chính trị và tư tưởng để vùng lên giành lại tự do.
Thời cơ đã đến khi cuộc cách mạng tháng 8 nổ ra.
Đảng bộ Côn Đảo đã lựa chọn phương pháp đấu tranh.
Giành chính quyền bằng phương pháp hòa bình.
Một chủ trương đã được thực tiễn chứng minh là sự lựa chọn đúng đắn duy nhất trong hoàn cảnh lúc bấy giờ.
Cuộc đấu tranh của các tù nhân ở đây chỉ dừng ở mức gây áp lực, tránh xô xát và đổ máu.
Cuối cùng, thắng lợi hoàn toàn thuộc về cách mạng mà không phải chịu một tổn thất nào.
Côn Đảo trở thành địa bàn tuyên bố độc lập muộn nhất trong tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vào ngày 17 tháng 9 năm 1995.
Tại Côn Đảo vẫn còn đó mộ phần của nữ anh hùng Võ Thị Sáu.
Nhà cách mạng Nguyễn An Ninh hay Tổng bí thư Lê Hồng Phong.
Vẫn còn đó những minh chứng cho tội.
Ác của hệ thống cai trị tù khét tiếng của Pháp và sau này là Mỹ.
Là nơi kẻ thù hung bạo phải run sợ trước khí phách, khí tiết cách mạng và niềm lạc quan của những người tù yêu nước.
Nhà tù Côn Đảo cũng là trường học cộng sản.
Gian luyện phẩm chất, ý chí của các chiến sĩ cộng sản trên trận tuyến nhà tù.
Đồng thời cũng là nơi giáo dục truyền thống đấu tranh.
Anh dũng, lòng yêu nước, tinh thần bất khuất của các thế hệ hoạt động cách mạng tiền bối cho thế hệ trẻ hôm nay và mai sau.